Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Mỹ Cơ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp nhận tin báo của một người phụ nữ về việc trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 12 năm 2020 có cho Nguyễn Thị Mỹ Cơ vay tiền 16 lần.
Có ghi biên nhận với tổng số tiền trên 27 tỷ đồng, thời hạn từ 7 ngày đến 10 ngày trả gốc và lãi. Tuy nhiên sau đó bị can Cơ không thanh toán.
Qua quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh xác định ngày 14 tháng 10 năm 2020, bị can Cơ hỏi vay của người phụ nữ trên số tiền 2 tỷ đồng.
Có ghi biên nhận để mua tôm nuôi hồ và hứa sẽ trả trong vòng 7 đến 10 ngày.
Sau đó Cơ sử dụng số tiền vào mục đích khác như trả tiền góp cho một người dân ở xã Dân Thành số tiền 1,2 tỷ đồng và đóng lãi 500 triệu đồng.
Số còn lại sử dụng mua bán tôm nhỏ lẻ, trả tiền công nhân và tiêu xài cá nhân.